Trước ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh được tăng cường liên tục, tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã xảy ra đợt rét đậm rét hại trên diện rộng.
Ở vùng núi cao đã xuất hiện mưa tuyết băng giá, làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, gây thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là cây trồng và chăn nuôi gia súc.
Sau đây là công điện của Thủ tướng về phòng chống rét đậm rét hại.
Nội dung công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố phải tập trung chỉ đạo quyết liệt, áp dụng các biện pháp cần thiết để phòng chống đói rét, dịch bệnh cho cây trồng vật nuôi.
Hướng dẫn kiểm tra công tác đôn đốc các phòng chống rét, đặc biệt là chú trọng các xã vùng cao.
Thống kê đầy đủ, chính xác số lượng vật nuôi, thủy sản, cây trồng bị thiệt hại để thực hiện kịp thời chính sách hỗ trợ cho người sản xuất.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo, hướng dẫn và kiểm tra các địa phương thực hiện các công tác trên.
Bộ Y tế hướng dẫn nhân dân thực hiện đúng các biện pháp, chỉ đạo lực lượng y tế tuyến cơ sở, bảo đảm cơ số thuốc chữa bệnh cần thiết, tổ chức khám chữa bệnh cho người dân.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, tăng các bản tin dự báo, cảnh báo.
Cung cấp cho các cơ quan thông tin đại chúng và các cơ quan có liên quan để kịp thời truyền tải đến người dân và phục vụ công tác chỉ đạo, ứng phó hiệu quả với các tình huống thiên tai.